Để chia sẻ với các khó khăn của doanh nghiệp và người lao động.
Ngân hàng Nhà nước đã ban hành thông tư số 05 về tái cấp vốn đối với Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Theo quyết định số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước cho Ngân hàng Chính sách Xã hội vay tổng số tiền tái cấp vốn tối đa là 16.000 tỷ đồng.
Với lãi suất tái cấp vốn là một năm.
Ngân hàng Nhà nước cho Ngân hàng Chính sách Xã hội vay tổng số tiền tái cấp vốn tối đa 16 tỷ đồng.
Với lãi suất tái cấp vốn là một năm.
Thời hạn tái cấp vốn là 364 ngày.
Kể từ ngày tiếp theo liền kề ngày Ngân hàng Nhà nước giải ngân tái cấp vốn đối với Ngân hàng Chính sách Xã hội.
6 tỷ đồng mà Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tái cấp vốn đối với Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Sẽ để cho người sử dụng lao động vay trả lương ngừng việc theo quyết định số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Quy định về việc thực hiện các chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch covid mười chín.
Toàn bộ các cơ chế hướng dẫn về gói cho vay này đã được ban hành kịp thời.
Để Ngân hàng Chính sách Xã hội thực hiện và sớm có nguồn tiền để hỗ trợ doanh nghiệp và người lao động.